Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Pháp ông Le Thalari chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ.
Thủ tướng đánh giá cao Pháp, một quốc gia quan trọng của EU, đã ủng hộ EU ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU IPA.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đại sứ đã có một nhiệm kỳ công tác rất thành công tại Việt Nam.
Đặc biệt trong việc thu xếp thúc đẩy trao đổi toàn lãnh đạo cấp cao hai nước.
Năm 2018 là năm đầu tiên trong lịch sử quan hệ hai nước đã có hai chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước trong cùng một năm.
Đó là chuyến thăm Pháp của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trên cương vị Tổng Bí thư và chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Pháp Edouard Philippe.
Thủ tướng đề nghị Pháp hỗ trợ quá trình phê chuẩn các hiệp định mà Việt Nam và EU vừa ký kết.
Để thực hiện hóa các lợi ích cho doanh nghiệp, nhân dân hai nước.
Thủ tướng đánh giá cao lập trường của Pháp đối với an ninh, hòa bình, tự do hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Đại sứ Pháp ông Lotharari bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Và bày tỏ vui mừng khi trong nhiệm kỳ của ông, quan hệ hai nước đã phát triển lên một tầm cao mới.
Đại sứ bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành địa phương Việt Nam.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho ông hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ.